ông biden với tư cách tổng thống sẽ phản ứng quyết liệt trước bất kỳ động thái nào từ bình nhưỡng

Dù vẫn còn nhiều tranh cãi về chính sách đối ngoại của ông Biden đối với Triều Tiên.
Hay những đồn đoán về tương lai quan hệ Mỹ Triều.
Nhưng nhiều người vẫn kỳ vọng thái độ nghiêm túc của ông Biden đối với Triều Tiên.
Sẽ giúp giải quyết các vấn đề liên quan đến khu vực này.
Tốt hơn cách tiếp cận ngẫu hứng của Tổng thống đương nhiệm Donald Trump.
Chuyển sang các thông tin khác.
Quý 3 vừa qua, tổng sản phẩm quốc nội GDP thực tế của Nhật Bản.
Đã tăng 21,4% so với cùng kỳ năm ngoái và tăng gần 5% so với quý trước đó.
Đây là mức tăng vượt dự kiến.
Được xem là báo hiệu sự hồi phục kinh tế sau một thời gian suy giảm mạnh.
Lần đầu tiên trong 4 quý qua, kinh tế Nhật Bản đã tăng trưởng trở lại.
GDP thực tế của Nhật Bản trong quý 3 là 507.620 tỷ yên.
Tăng hơn 23 tỷ yên so với quý trước đó.
Chi tiêu tiêu dùng cá nhân tăng 4,7% so với quý trước.
Trong khi nhu cầu ngoài nước.
Hồi phục giúp kim ngạch xuất khẩu của Nhật Bản tăng 7%.
Nhiều chuyên gia phân tích dự báo.
Đà hồi phục của nền kinh tế Nhật Bản có thể sẽ chậm lại trong các quý tới.
Chủ yếu là do nhu cầu trong nước vẫn thấp.
Vì vậy, nền kinh tế Nhật Bản sẽ phải mất nhiều năm.
Trước khi có thể đưa GDP quay trở lại mức trước đại dịch.
Thị trường đã có một phiên đầu tuần đầy hứng khởi.
Nhờ dữ liệu lạc quan về kinh tế Nhật Bản và Trung Quốc.
Cũng như hy vọng về vaccine.
Thị trường chứng khoán châu Á đã đạt mức cao kỷ lục.
Trong phiên giao dịch ngày hôm nay khi nhà đầu tư mạnh tay mua cổ phiếu.
Gạt mối lo về số ca nhiễm COVID-19 gia tăng.
Theo tin từ Reuters, chỉ số MSCI châu Á Thái Bình Dương.
Không bao gồm thị trường Nhật Bản, tăng.
1,1, mức tăng cao nhất trong 32 năm qua.
Chỉ số Nikkei 225 của Nhật Bản tăng 2%.
Đạt mức cao nhất trong 29 năm.
Chỉ số Kospi chứng khoán Hàn Quốc đạt đỉnh.
Kể từ đầu năm 2018.
Chỉ số ASX 200 của Australia.
Đạt cao nhất trong 8 tháng.
Trong khi đó, thị trường tiền tệ, trái phiếu.
Và hàng hóa cơ bản có phản ứng rẻ rặt hơn.
Đồng đô la đã giảm giá so với đồng tiền khác.
Ngoài ra, giá dầu thế giới cũng tăng trung bình.
Trong phiên đầu tuần.
Giá vàng có lúc tăng 4.
Đạt 1.896 đô la Mỹ đổi một ao.
Một sự kiện khoa học vũ trụ được dư luận quan tâm.
Trong ngày hôm nay, đó là việc tàu con thoi.
Crew Dragon của SpaceX đã đưa thành công.
Phi hành gia lên trạm vũ trụ quốc tế ISS.
Mỹ hy vọng chuyến đi này sẽ mở đầu cho loạt sứ mệnh.
Thường xuyên sau lần bay thử nghiệm thành công.
Hồi cuối tháng 5 vừa qua.
Tàu con thoi Crew Dragon sử dụng tên lửa đẩy Falcon.
9 chở 4 nhà du hành người Mỹ và một nhà du hành người Nhật.
Lên trạm vũ trụ quốc tế ISS.
Từ trung tâm vũ trụ Kennedy, bang Florida.
Phi hành đoàn sẽ tới trạm ISS vào trưa mai.
Theo giờ Việt Nam và cùng tham gia sứ mệnh kéo dài 6 tháng.
Với hai phi hành gia người Nga và một phi hành gia người Mỹ.
Hiện đã có mặt trên ISS.
NASA cho biết.
Sự thành công của SpaceX đã mở ra kỷ nguyên mới.
Về việc khu vực tư nhân có thể tham gia vào sứ mệnh.
Đưa con người lên không gian.
Tuy nhiên, NASA vẫn sẽ hợp tác với Nga.
Trong lĩnh vực khoa học vũ trụ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7.
Thân ái, chào tạm biệt.